Đại học Luật Tp hcm cùng kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt. Bà Đinh Thị Lan ngụ tại Tp hcm, bà Đặng Thị Hàn Ni, cựu nhà báo, luật sư là những người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan cũng có kháng cáo đối với bản án sơ thẩm.
Tại bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên ngày 21 tháng 9 năm 2023, đã phạt các bị cáo Nhi, Hà Tân mỗi bị cáo 18 tháng tù, bị cáo Quân bị phạt 2 năm 6 tháng tù, bà Nguyễn Phương Hằng với vai trò chủ mưu bị phạt 3 năm tù.
Cả năm bị cáo cùng bị tuyên phạm vào tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Nội dung vụ án nêu, với sự giúp sức của các bị cáo Nhi, Hà và Tân, cùng sự cổ vũ của bị cáo Quân, bà Nguyễn Phương Hằng liên tục tổ chức các buổi live stream để nói về nhiều nội dung chưa được kiểm chứng và phát ngôn về chuyện bí mật đời tư, cuộc sống riêng của nhiều cá nhân, làm ảnh hưởng đến uy tín cá nhân, xúc phạm nghiêm trọng đến uy tín, danh dự cá nhân ông Võ Nguyễn Hoài Linh, nghệ sĩ, bà Nguyễn Thị Mỹ Oanh, ca sĩ, bà Đặng Thị Hàn Ni, cựu nhà báo luật sư, ông Nguyễn Đức Hiển, Phó Tổng biên tập báo Pháp luật Thành phố.
Chí Minh, bà Trần Thị Thủy Tiên, ca sĩ, cùng chồng là Lê Công Vinh, cựu cầu thủ bóng đá, ông Huỳnh Minh Hưng, ca sĩ, bà Đinh Thị Lan, bà Lê Thị Giàu, bà Trương Thị Việt Hà và ông Nguyễn Đình Kim.
Theo Tiền Phong đưa tin, bà Nguyễn Phương Hằng đang thi hành án 3 năm tù trên địa bàn tỉnh Bình Dương. Được biết, dù bản án chưa có hiệu lực pháp luật, nhưng quy định cho phép bà Hằng thi hành bản án sơ thẩm vì bà Hằng không kháng cáo.
Trước đó liên quan đến lùm xùm xúc phạm bà Phương Hằng, trong phiên tòa xét xử ngày 1 tháng 3 vừa qua, bị cáo Hàn Ni khẳng định các thông tin đưa lên mạng xã hội liên quan đến đời tư của bà Nguyễn Phương Hằng đúng sự thật.
Bị cáo căn cứ vào một phần thông tin trong các bài báo chính thống đã đăng.
Ngày 1 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp HCM mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Đặng Thị Hàn Ni, 46 tuổi, luật sư nhà báo, và bị cáo Trần Văn Sĩ, 66 tuổi, luật sư.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
8 giờ 35 phút phiên tòa khai mạc. Trong phần làm thủ tục, thư ký thông báo về việc bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng và các cá nhân, công ty là người có liên quan xin vắng mặt tại phiên tòa.
Xét thấy quá trình điều tra, cơ quan điều tra đã ghi lời khai đầy đủ và sự vắng mặt không ảnh hưởng tới quá trình xét xử, nên hội đồng xét xử tiếp tục phiên tòa.
Được xét hỏi đầu tiên, bị cáo Trần Văn Sĩ thừa nhận, ngoài việc hành nghề luật sư, từ tháng 8 năm 2021 đến ngày 16 tháng 10 năm 2021, bị cáo còn sử dụng YouTube phát các thông tin về bà Nguyễn Phương Hằng, ông Huỳnh Uy Dũng, công ty Đại Nam, Quỹ từ thiện Hằng Hữu.
Theo lời khai của bị cáo Sĩ, ngày 15 tháng 8 năm 2021, bị cáo có phát nội dung Nguyễn Phương Hằng sử dụng chất kích thích để chửi bới nghệ sĩ cho đã miệng, công ty cổ phần Đại Nam nợ nần chồng chất, vay mượn của nhiều người, nhiều doanh nghiệp.

Nên đã lên mạng tìm hiểu và sau đó bị cáo live stream trên Facebook phản bác lại với nội dung bà Hằng có ngồi xổm trên pháp luật.
Về nội dung tố bà Hằng tên thật là Nguyễn Thị Thanh Tuyền có liên quan tới Năm Cam, bị cáo Hàn Ni khai, trong phiên xét xử bà Nguyễn Phương Hằng trước đó, có nêu rõ tên khác của bà Hằng là Nguyễn Thị Thanh Tuyền.
Bị cáo Hàn Ni khẳng định các thông tin liên quan đến đời tư của bà Nguyễn Phương Hằng đưa lên mạng xã hội là đúng sự thật và bị cáo căn cứ vào một phần thông tin và nội dung trong các bài báo chính thống đã đăng về bà Hằng.
Bị cáo Hàn Ni tỏ ra bức xúc khi bị bà Hằng xúc phạm, vu khống nhục mạ là làm gái, tống tiền doanh nghiệp, phản động.
Theo bị cáo, các thông tin bị cáo đăng trên mạng xã hội không nhằm mục đích xúc phạm bà Hằng, mà bị cáo đưa thông tin về việc bà Hằng là người bình thường, là một công dân phải thực hiện theo quy định của pháp luật Việt Nam.
Khi được hỏi về việc đăng thông tin về đời tư của bà Hằng có xin phép bà Hằng không, bị cáo Hàn Ni trả lời, bị cáo không biết bà Hằng là ai, chỉ tới phiên tòa xét xử bà Hằng, bị cáo mới gặp và biết bà Hằng nên không thể xin phép.
Bị cáo khẳng định, tại thời điểm đăng thông tin về bà Hằng, bị cáo đã tìm hiểu và biết luật thông tin cá nhân, luật bí mật cá nhân chưa được ban hành, nên việc bị cáo lấy thông tin về đời tư bà Hằng trên mạng xã hội rồi đăng tải không phải là tiết lộ bí mật đời tư cá nhân.
Dù thừa nhận hành vi của mình là sai, nhưng bị cáo Hàn Ni cho rằng bản thân không nghĩ việc làm của mình tới mức phải xử lý hình sự.
Thưa quý vị, bà Nguyễn Phương Hằng được cơ quan tố tụng xác định.
Là người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan trong vụ án mà bà Hàn Ni là bị cáo.
Tuy nhiên, theo thông tin mới nhất ngày 29 tháng 2, phía bà Nguyễn Phương Hằng đã xin vắng mặt tại phiên tòa sơ thẩm ngày 1 tháng 3 tới đây.
Thông tin khiến dư luận vô cùng bất ngờ trước động thái của CEO Đại Nam.
Hiện bà Nguyễn Phương Hằng đang chấp hành án 3 năm tù về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân tại trại giam An Phước, tỉnh Bình Dương.
Như đã đưa tin trước đó, hai bị cáo Đặng Thị Hàn Ni và Trần Văn Sĩ sẽ bị Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xét xử về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ngoài triệu tập bà Phương Hằng, tòa án còn triệu tập ông Huỳnh Uy Dũng, chồng bà Hằng, công ty cổ phần Đại Nam, Quỹ từ thiện Hằng Hữu với tư cách là người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan.
Chủ tọa phiên tòa là thẩm phán Ngô Ngọc Thắng.
Thư ký phiên tòa là bà Đặng Thị Mỹ Phượng.
Có 3 kiểm sát viên của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh giữ quyền công tố tại tòa gồm Trần Quang Duyệt, Trần Quang Trung và Trương Thế Bằng.
Theo cáo trạng, từ tháng 9 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022, Trần Văn Sĩ và Đặng Thị Hàn Ni đã đăng bài, tổ chức nhiều buổi ghi hình phát trực tiếp trên không gian mạng, phát ngôn có nội dung bịa đặt, xúc phạm nghiêm trọng đến nhân phẩm, danh dự, uy tín của bà Nguyễn Phương Hằng và ông Huỳnh Uy Dũng, gây ảnh hưởng đến Quỹ từ thiện Hằng Hữu và Công ty Cổ phần Đại Nam. Về phần dân sự, bà Nguyễn

gây ảnh hưởng đến quỹ thứ thiện hằng hĩ úc và công ty cộng phần đại nam
về phần dân sự bà nguyễn phương hằng và ông huỳnh uy dũng cùng đại diện theo ủy quyền của công ty cộng phần đại nam quỹ thứ thiện hằng hĩ úc không có yêu cầu bồi thường
Được xác định là bị hại được tòa án triệu tập tới tòa để cùng tham gia phiên xét xử bị cáo Nguyễn Phương Hằng. Theo đó, trong phiên tòa, bà Đặng Thị Hàn Ni, người có quyền lợi nghĩa vụ liên quan nói rằng cáo trạng Viện Kiểm sát Nhân dân.
trong phiên tòa nhiều tinh tiết bất ngờ được đưa ra
trong đó có những người xin giảm án cho bị cáo hằng nhưng cũng có người yêu cầu tăng tội danh
theo đó bà hàn nhi và ông nguyễn đức hiển có yêu cầu cần xem xét và tăng thêm tội danh cho bị cáo đồng thời tránh bỏ lọt tội phạm
Bất kỳ ai, dù ở vị trí xã hội nào, có ảnh hưởng tới công chúng ra sao, mà lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân đều phải đón nhận những hậu quả đích đáng cho chính bản thân mình.
Bởi khi thực hiện quyền tự do ngôn luận thì công dân cũng phải tôn trọng quyền tự do được bảo vệ về danh dự, nhân phẩm của chủ thể khác.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.